Ngày rằm tháng Giêng còn có tên gọi khác là Tết Nguyên Tiêu, Tết Thượng Nguyên.
Vào ngày này, mọi người thường đi chùa với mong muốn cầu một năm mới bình an và may mắn.
Tuy nhiên năm nay khác với thường lệ, đi lễ chùa trong tình hình dịch bệnh.
Mỗi người dân đều trang bị những biện pháp để bảo vệ an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Cúng rằm tháng Giêng là một trong những lễ cúng quan trọng trong năm đối với người Việt.
Bắt đầu từ ngày 14 đêm trước trăng rằm và trọn ngày 15 ngày rằm.
Cho đến nửa đêm ngày 15, đêm trăng rằm của tháng Giêng âm lịch.
thường yến tên là nhà vua ban yến sau đó thì mời dự dạo ở các vườn thượng huyệt để mà ngắm hoa ngâm vịnh

Mời các cái vị quan thưởng yến, tức là nhà vua ban yến, sau đó thì mời dự dạo.
cúng các cái sao mà cho những cái người mà năm mấy ở cái tuổi ấy thì thường bị một cái sao nó chiếu mệnh
Rằm tháng Giêng này là cái ngày thiên quan. Và cái ngày thiên quan này thì thường là người ta tổ chức các cái.
Việc mà cúng lễ, cúng các cái sao mà cho những cái người mà năm ấy ở cái tuổi ấy thì thường bị một cái sao nó chiếu mệnh. Rằm tháng Giêng.
Được coi là ngày Tết hướng thiên cầu phúc an lành, mang ý nghĩa về sự đoàn tụ, đoàn viên.
Và là dịp để cả gia đình quây quần bên nhau.
Mâm cơm cúng dâng lên tổ tiên trong dịp này cũng rất quan trọng.
Với ý nghĩa bày tỏ lòng biết ơn, trân trọng với người đã khuất và mong một năm mới an lành, may mắn.
Mâm cơm đơn giản cũng là để dâng lên tổ tiên nhà mình, để xin được cầu xin tổ tiên là che chở cho, rồi là phù hộ cho gia chung hai họ.

Tùy vào điều kiện kinh tế và phong tục tập quán, mâm cỗ cúng rằm tháng giêng của mỗi một gia đình, vùng miền có thể khác nhau.
Nhưng tất cả đều thể hiện tấm lòng thành kính và biết ơn của con cháu đối với ông bà, tổ tiên, cầu mong một năm bình an, hạnh phúc và sung túc đủ đầy.